Cảnh sát Pháp đã bắt một người đàn ông dọa đánh bom tự sát tại lãnh sự quán Iran ở Paris.
Vụ việc diễn ra trong bối cảnh căng thẳng Iran-Israel đang gia tăng.
Theo đó, nhân chứng nhìn thấy người đàn ông này vào khoảng 11 giờ sáng giờ địa phương.
Xâm nhập vào lãnh sự quán Iran, mang theo vật dụng nghi là lựu đạn và áo chứa chất nổ.
Người đàn ông này sau đó rời lãnh sự quán và bị cảnh sát bắt giữ.
Hiện chưa rõ liệu vụ việc này có mối liên quan nào đến căng thẳng hiện tại giữa Iran và Israel hay không.
Theo nguồn tin từ cảnh sát Pháp, người đàn ông này cũng chính là người từng bị nghi có ý định đốt phá gần lãnh sự quán Iran trong một vụ việc vào tháng 9 năm 2023.